Từ ngày hôm nay 21 đến ngày 23 tháng 11, Bảo tàng Đà Nẵng tổ chức Ngày hội Di sản Văn hóa Đà Nẵng năm 2019.
Nhằm tuyên truyền, giới thiệu và làm nổi bật ý nghĩa giá trị của hệ thống di sản văn hóa trên địa bàn.
Ngày hội Di sản Văn hóa Đà Nẵng diễn ra trong 3 ngày liên tiếp với những hoạt động mới mẻ như cuộc thi tìm hiểu dòng chảy di sản văn hóa Đà Nẵng.
Cuộc thi hùng biện tự hào di sản văn hóa Đà Nẵng, triển lãm scooter cổ huyền thoại một thời.
Giao lưu scooter trên những cung đường và cuộc thi ảnh so dáng cùng scooter trên mạng xã hội Instagram của Bảo tàng Đà Nẵng.
Các gian hàng quảng bá giới thiệu di sản văn hóa thành phố gắn với hoạt động trải nghiệm văn hóa biển, văn hóa Cơ Tu.
Nghề thủ công truyền thống, trò chơi dân gian, di tích văn hóa Đà Nẵng, ẩm thực.
Hoạt động này không chỉ đưa di sản văn hóa đến gần với công chúng địa phương.
Mà còn góp phần nâng cao trách nhiệm của toàn thể cộng đồng trong việc bảo tồn và phát huy các giá trị di sản văn hóa trên địa bàn.